Đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nhằm nắm tình hình, đề xuất các giải pháp khôi phục sản xuất sau lũ lụt.
Theo kế hoạch, năm nay tỉnh Thừa Thiên Huế gieo cấy hơn 28.000 hecta lúa.
Nhưng do đợt lũ kéo dài đã làm chậm lịch thời vụ.
Hiện ngành nông nghiệp tỉnh đang rà soát toàn bộ diện tích lúa vụ đông xuân.
Để chuyển đổi gieo cấy giống lúa ngắn ngày.
Trên cơ sở ý kiến của thành viên trong đoàn và đề xuất của tỉnh.
Đoàn công tác đề nghị tỉnh Thừa Thiên Huế khẩn trương triển khai các biện pháp.
Khôi phục sản xuất nông nghiệp sau lũ.
Cần chủ động lấy nguồn giống của công ty giống cây trồng và vật nuôi.
Đề xuất hỗ trợ cụ thể các loại giống lúa, ngô và các loại giống rau.
Để kịp thời phục vụ sản xuất vụ đông và dịp Tết sắp đến.
Chú ý môi trường nuôi trồng thủy sản.
Cần phải hướng dẫn xử lý môi trường nuôi trồng thủy sản sau lũ lụt để tránh thiệt hại cho việc nuôi trồng tiếp theo. Cái đợt mưa lũ lịch ở các tỉnh miền Trung hiện năm nay là một cái trận mưa lũ phải nói là hết sức khốc liệt và nó kéo dài. Có những nơi đã bị 3, 4 cái đợt lũ liên tiếp, làm cho cái sự sức chịu đựng của người dân cũng như cơ sở hạ tầng nó bị giảm sút. Trước mắt mà Huế phải tập trung làm đó vẫn là cái phải hỗ trợ.
để tránh thiệt hại cho việc nuôi trồng tiếp theo
để kịp thời khôi phục sản xuất đông xuân năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Trước mắt, tỉnh Thừa Thiên Huế kiến nghị chính phủ hỗ trợ 1.000 tấn gạo.
Cho nhân dân vùng bị ngập lụt và 100 tấn lúa giống.
Mười tấn ngô giống, 10 tấn giống rau đậu các loại.
Phục vụ gieo cấy vụ đông xuân.